Bộ Giao thông Vận tải cho biết các địa phương chưa phân loại được cấp độ dịch bệnh.
Cho nên là hành khách vẫn cần phải xét nghiệm khi đi máy bay, tàu hay là xe khách.
Hiện nay các địa phương chưa công bố cấp độ dịch cho nên hành khách và các đơn vị vận tải.
Rất khó xác định được khách đi từ vùng nguy cơ nào.
Nếu ngành giao thông bỏ quy định xét nghiệm đối với hành khách khi các tỉnh chưa công bố cấp độ dịch.
Thì khách sẽ phải xin xác nhận của xã phường nơi cư trú về tình trạng dịch.
Như vậy sẽ gây khó cho khách.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đang nghiên cứu giải pháp hài hòa, đảm bảo quyền lợi của hành khách.
Và quy định phòng chống dịch. Đồng thời kiến nghị Bộ Y tế có bản đồ số để phân loại các vùng dịch.
Và cập nhật để người dân biết tình hình vùng dịch nào và doanh nghiệp cũng dễ theo dõi hành khách đi từ đâu đến.